Huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc hiện có hơn 120 hectare trồng thanh long đỏ.
Cây thanh long đỏ không chỉ giúp nông dân xóa nghèo, vươn lên làm giàu nhanh chóng.
Mà còn góp phần quan trọng trong quá trình thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới ở nhiều địa phương trong huyện.
Về xã Vân Trục hôm nay, đi đâu cũng nghe nông dân bàn chuyện chuyển đổi cơ cấu sản xuất nông nghiệp.
Trong đó thanh long vẫn là cây chủ lực.
Gia đình bà Đỗ Thị Kim, khu 5 xã Vân Trục là một trong những hộ đầu tiên ở Vân Trục.
Dám mạnh dạn bỏ cây bạch đàn để trồng cây thanh long đỏ.
Sau 5 năm chuyển đổi đất đồi rừng sang trồng thanh long với hơn 3.000 trụ thanh long ruột đỏ.
Thu hoạch 3 vụ một năm, trừ chi phí, mỗi năm gia đình bà thu lãi từ 500 đến 600 triệu đồng.
Và giải quyết việc làm cho các thành viên trong gia đình.
Cây thanh long này đặc biệt của nó là nó từ ngày tôi làm đến bây giờ là tôi.
Chưa có phải sử dụng một cái loại thuốc trừ sâu nào cả.
Chỉ có thỉnh thoảng có những cái con kiến hôi, kiến hiếc thì thế thôi.
Chúng tôi không phải dùng cái gì hết, không phải dùng một loại thuốc trừ sâu nào cả.
Mình chỉ có chăm bón nó để cho nó ra hoa kết trái thôi.
Chứ còn không phải sử dụng một loại thuốc bảo vệ thực vật nào.
Việc chuyển đổi trồng thanh long ruột đỏ đem giá trị từ 10 đến 15 lần.
So với cây bạch đàn, sắn và các loại cây ăn quả truyền thống khác.
Tuy nhiên, một điều mà người trồng thanh long ở.
Vân Trục lo lắng hiện nay là đầu ra cho quả thanh long ruột đỏ.
Vẫn do thương lái các nơi đến mua.
Chứ chưa có một cơ quan tổ chức nào đứng ra.
Nên nhiều khi quả thanh long ruột đỏ bị ép giá.
Có khi mất đến một nửa giá, nhất là vào thời điểm thanh long chín nhiều.
Đầu ra sản phẩm của mình thì đa số là các thương lái người ta đến mua.
Vẫn chưa có một cái công ty hoặc hợp tác xã nào.
Để đứng ra để bao tiêu cho sản phẩm cho bà con cả.
Về giá cả.
Nhiều lúc mà nó bội thu ở tất cả các khu vực.
Thì giá thương lái người ta mua.
Người ta cũng ép mình xuống gần 10 giá liền.
So với cách đây khoảng hơn một tuần.
Xác định đây là cây ăn quả mang tính hàng hóa.
Có hình thái quả và chất lượng đặc trưng.
Có thể tạo nên thương hiệu cho Lập Thạch.
Ủy ban nhân dân huyện đã xây dựng dự án trồng cây thanh long ruột đỏ.
Với diện tích 100 hectare trên ba xã.
Là Vân Trục, Xuân Hòa, Ngọc Mỹ.
Sản phẩm thanh long ruột đỏ của huyện Lập Thạch.
Có thể được tiêu thụ.
Ở các thị trường ngoài tỉnh Vĩnh Phúc.
Cũng như là có thể xuất khẩu ra nước ngoài.
Thì chúng tôi cũng thực hiện một số cái công việc rất là quan trọng.
Cái thứ nhất là thực hiện phát triển cái quy hoạch.
Vùng thanh long theo cái vùng trọng điểm.
Và có cái quy mô để đảm bảo khối lượng hàng hóa.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi khuyến cáo.
Và định hướng cho nhân dân.
Là phát triển cái cây thanh long ruột đỏ này.
Theo quy trình.
Sản xuất an toàn VietGAP.
Năm 2015, sản phẩm thanh long ruột đỏ.
Của huyện Lập Thạch.
Được Cục Sở hữu trí tuệ Việt Nam.
Bộ Khoa học Công nghệ cấp bằng công nhận thương hiệu.
Mới đây đã có 1 tấn thanh long ruột đỏ Lập Thạch.
Lần đầu tiên đã được xuất sang thị trường Malaysia.
Đây là bước ngoặt mở ra triển vọng.
Giúp người trồng thanh long ruột đỏ Lập Thạch.
Đầu tư mở rộng sản xuất.
Tạo cơ hội làm giàu cho người dân.
Ở huyện miền núi còn nhiều khó khăn này.